Vào sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo đồng phạm.
Bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, bà Trương Mỹ Lan và các bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát.
Đã được công an dẫn giải đến tòa để xét xử.
Có 79 trên 86 bị cáo có mặt, ngoài ra còn có mặt 916 người có quyền, nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Trong phiên tòa ngày hôm nay, các bị cáo đều trả lời rõ ràng, mạch lạc, thể hiện thái độ hợp tác nghiêm túc.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Gồm khoảng 1 công ty con, công ty liên kết và giao cho người thân.
Người nhà của bị cáo nắm giữ điều hành, quản lý các công ty con.
Công ty liên kết.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tuy không nắm chức vụ tại ngân hàng SCB.
Nhưng là cổ đông chính ở đây từ 85 đến 91,5% cổ phần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng với đồng phạm đã lập khống hồ sơ cho vay vốn.
Để rút tiền từ SCB sử dụng cho nhu cầu cá nhân.
Từ ngày 9 tháng 10 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304.000 tỷ đồng. Số tiền này đến nay ngân hàng không thể chi trả và còn phát sinh số tiền lãi hơn 129.372 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng bị xét xử về tội đưa hối lộ vì đã có hành vi hối lộ đoàn thanh tra của Ngân hàng Nhà nước.
Để che giấu, bưng bít cho các sai phạm của bị cáo và ngân hàng SCB.
Tạo điều kiện cho SCB được tái cơ cấu.
Buổi chiều, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục phiên tòa với phần công bố cáo trạng.